Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm đối tượng.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trước đó, Công an tp Phúc Yên nhận được tin của quần chúng nhân dân tố giác đối tượng Nguyễn Huy Cường.
Trú tại phường Nam Viêm thành phố Phúc Yên có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất 182,5 một năm để thu lợi bất chính.
Tiến hành điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Huy Cường, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra xác định, Cường còn tham gia đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Cường sử dụng điện thoại truy cập vào trang cá độ bóng đá bóng88com liên hệ với các đối tượng ở Hà Nội.
Để mua tài khoản cá độ và tạo ra nhiều tài khoản con để bán cho người khác.
Trong đó có Lê Anh Hải trú tại thành phố Phúc Yên. Cả hai đối tượng đã nhiều lần nạp tiền vào tài khoản.
Và thực hiện hành vi đánh bạc. Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Cao Quyết và Nguyễn Văn Tùng cùng chú tại thành phố Phúc Yên có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức mua số lô số đề của Nguyễn Huy Cường, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.